Công an tỉnh Thanh Hóa vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 3 tháng.
Đối với Lê Quang Đức sinh năm 1970, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Quỹ tín dụng Nhân dân Vân Sơn.
Đồng thời áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Lê Thị Lan sinh năm 1984 là Phó Giám đốc Quỹ tín dụng Nhân dân Vân Sơn.
Do vi phạm các quy định về hoạt động ngân hàng.
Năm 2017, Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tỉnh Thanh Hóa tiến hành thanh tra.
Tại Quỹ tín dụng nhân dân Vân Sơn và phát hiện các sai phạm.
Sau khi thu thập tài liệu và chứng cứ, Công an tỉnh Thanh Hóa đã trưng cầu phía Ngân hàng Nhà nước.
Giám định 64 món vay.
Theo kết luận giám định, toàn bộ 64 món vay này đều là hồ sơ khống.
Theo kết luận của Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tỉnh Thanh Hóa, Lê Quang Đức và Lê Thị Lan.
Đã lập 111 bộ hồ sơ khống để rút hơn 22 tỷ đồng sử dụng vào mục đích cá nhân.